Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, những năm qua, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được khẳng định.
Uy tín của Việt Nam ngày càng tăng, sự ủng hộ của bạn bè quốc tế ngày càng nhiều.
Và Việt Nam trở thành điểm đến an toàn, lý tưởng của bạn bè thế giới.
Điều đó đã khẳng định tính đúng đắn của đường lối đổi mới phát triển đất nước.
Chính sách đối ngoại tích cực của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thế nhưng, các thế lực thù địch phản động không ngừng công kích vào thành quả cách mạng của nhân dân ta.
Nhằm hạ thấp uy tín, vai trò lãnh đạo của Đảng.
Chúng lợi dụng vấn đề nhân quyền, dân tộc, tôn giáo để xuyên tạc tình hình trong nước.
Hòng phủ nhận nỗ lực, cố gắng của nhân dân ta trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Nhân quyền Thế giới.
Ngày 10 tháng 12 năm 1948, ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Chúng ta cùng nhìn lại một số thành tựu về nhân quyền tại nước ta.
Để thêm một lần nữa khẳng định.
Trong mọi nỗ lực, Việt Nam luôn đặt con người là trung tâm, mục tiêu phát triển của mọi sự phát triển.
Việt Nam tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Trước đó năm 2018 là Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Năm 2017, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Sau những kết quả đã đạt được, Việt Nam được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Với vai trò là nước chủ nhà và tinh thần thượng khách.
Không phải ngẫu nhiên mà một quốc gia có vị thế và uy tín như nước ta được lựa chọn.
Một đất nước hòa bình, ổn định.
Chính là môi trường thuận lợi nhất cho những sự kiện này.
Mới đây, ngày 7 tháng 6 năm
Việt Nam đã trúng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với số phiếu bầu gần như tuyệt đối 192 trên 193 phiếu.
Những sự kiện trên đã minh chứng một cách sinh động.
Đất nước Việt Nam đang từng bước phát triển đi lên với một tư thế mới.
Tư thế của những người làm chủ và biết làm chủ vận mệnh của mình.
Với một vị thế mới.
Vị thế của một đất nước độc lập, tự chủ, hòa bình, ổn định.
Đang trên đà phát triển và chủ động tích cực.
Có trách nhiệm cho các sân chơi khu vực và toàn cầu.
Đó là thực tế, là sự thật mà mọi người dân Việt Nam đều phấn khởi tự hào.
Được bạn bè quốc tế tin tưởng nể trọng.
Trong các tổ chức quốc tế.
Thì Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là tổ chức có cái chức năng.
Và có cái quyền hạn duy nhất.
Là có những cái quyền về cưỡng chế.
Và có những quyền đặc biệt liên quan đến vấn đề ngăn ngừa xung đột.
Giải quyết hòa bình.
Và tựu chung là có cái trách nhiệm hàng đầu.
Trong cái việc là gìn giữ hòa bình và an ninh quốc tế.
Và cái kết quả như vậy.
Cũng thể hiện cái sự đánh giá cao về những thành tựu phát triển.
Thành tựu đổi mới của Việt Nam.
Và cũng thể hiện cái sự phát triển.

Những cái tin cậy trong cái quan hệ giữa các quốc gia với Việt Nam.
Thế nhưng các thế lực thù địch phản động.
Lại luôn có cái nhìn méo mó, sai lệch về tình hình trong nước.
Chúng không ngừng công kích với những luận điệu chống phá.
Và đường lối đổi mới phát triển của đất nước.
Chúng liên tiếp tung lên các phương tiện truyền thông.
Đặc biệt là các trang mạng xã hội.
Những thông tin sai sự thật.
Bịa đặt, xuyên tạc quan điểm.
Sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước và quan hệ ngoại giao của Việt Nam.
Hòng gây sự nghi kỵ của các nước trong khu vực và trên thế giới đối với Việt Nam.
Chúng tìm mọi cách hạ thấp vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Trong việc bầu Việt Nam làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thậm chí chúng kích động và yêu cầu các nước tổ chức quốc tế.
Can dự vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Thông qua các chiêu trò vu cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền.
Thực tế, kể từ khi Quốc khánh ngày 2 tháng 9 lần đầu tiên của nước ta cho đến nay.
Mọi mục tiêu xây dựng và phát triển đất nước đều hướng đến hạnh phúc của nhân dân Việt Nam.
Không phải ngẫu nhiên mà năm 2016.
Tổ chức Kinh tế Xã hội của Anh công bố Việt Nam đứng thứ năm trong top 10 quốc gia đứng đầu.
Cho chỉ số hành tinh hạnh phúc HPI.
Người Việt Nam có tuổi thọ trung bình ấn tượng là 75 tuổi.
Tỷ lệ trẻ em nhập học của Việt Nam thuộc nhóm cao nhất trên thế giới với 98.
Số người nghèo đói đã giảm mạnh từ 58% năm 1993 xuống còn 8% năm 2016.
Tôi nhận thấy nền kinh tế Việt Nam đã có sự thành công ấn tượng.
Việt Nam đã cải tổ từ một nền kinh tế nông thôn nghèo sang nền kinh tế thu nhập trung bình tăng lên.
Với mức tăng trưởng trung bình gần 7%.
Trong thời gian gần đây, hàng triệu người Việt Nam đã được hưởng lợi từ quá trình này.
Tỷ lệ nghèo đã giảm từ 60% những năm 90 xuống dưới 10% như hiện nay.
Thu nhập của 40% người nghèo nhất đã tăng 9% hàng năm trong 2 thập kỷ qua.
Với mục tiêu thúc đẩy phát triển kinh tế.
Vì quyền và lợi ích của người dân, những chủ trương chính sách nhằm phát triển đất nước.
Đã thực sự là động lực hàng đầu đảm bảo quyền con người tại Việt Nam.
Trong chủ trương phát triển nền kinh tế hiện nay.

vài trò của kinh tế tư nhân là một nền kinh tế nông thôn nghèo
Trong những động lực quan trọng và là yêu cầu tất yếu, khách quan của kinh tế thị trường.
Mọi người dân đều có quyền kinh doanh trong môi trường công bằng, bình đẳng, minh bạch và ổn định.

Vai trò của nhà nước là tạo ra môi trường, sân chơi, luật chơi, khuyến khích huy động mọi nguồn lực trí tuệ của người dân để đảm bảo phát triển bền vững và tự chủ.
Đến nay nền kinh tế đã đạt tốc độ khá cao và ổn định.
GDP đạt mức kỷ lục trên 7% một năm.
Mức sống của người dân được cải thiện rõ rệt.
Bình quân đầu người một năm tăng từ 1.024 đô la Mỹ năm 2008 lên 2.228 đô la Mỹ năm 2013.
Sự khác biệt về thu nhập giữa.
Thành thị và nông thôn thu hẹp dần.
Chủ trương đặt chính sách đảm bảo an sinh xã hội.
Ngang tầm với chính sách kinh tế.
Đảm bảo mức sống tối thiểu.
Và hỗ trợ kịp thời người có hoàn cảnh khó khăn.
Được Đảng, Nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Bởi an sinh xã hội là một trong những tiêu chí cơ bản.
Để đánh giá sự tiến bộ của một xã hội, một quốc gia.
Hiến pháp năm 2013 khẳng định rõ ràng.
Công dân có quyền được đảm bảo an sinh xã hội.
Đây là điểm mới được ghi nhận trong hiến pháp.
Ghi nhận sự quyết tâm của Đảng.
Nhằm tốt hơn công tác hỗ trợ thường xuyên.
Đối với những người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trợ giúp khắc phục cho những người dân.
Khi gặp rủi ro trong cuộc sống.
Với mục tiêu đến năm hai nghìn.
Có khoảng 2,5 triệu người được hưởng trợ giúp xã hội thường xuyên.
Việt Nam đã thúc đẩy nhiều chương trình đảm bảo an sinh xã hội.
Cho người dân từ năm 2009 đến năm 2010.
Có hơn 532.000 hộ nghèo được hỗ trợ về nhà ở.
Hơn 100 dự án nhà ở cho công nhân.
đáp ứng gần 150.000 chỗ ở.
Bên cạnh đó, Việt Nam ưu tiên duy trì mức 20% tổng chi ngân sách nhà nước cho giáo dục.
So với các nước trong khu vực.
Tỷ lệ chi tiêu công cho giáo dục GDP của Việt Nam cao hơn hẳn so với nhiều nước.
Cách đây 20 năm, Việt Nam đã hoàn thành phổ cập tiểu học.
Vượt trước 15 năm so với thời hạn của mục tiêu thiên niên kỷ.
Định hướng về nền kinh tế trí thức, phát huy nội lực và tài năng của người Việt Nam.
Những điều kiện tốt nhất cho đào tạo nguồn nhân lực vẫn tiếp tục được thực hiện.
Nhiều chính sách ưu tiên về phát triển giáo dục tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn đặc biệt.
Đã tạo điều kiện nâng cao chất lượng giáo dục.
Một trong những quyền cơ bản của con người là được chăm sóc sức khỏe.
Pháp luật Việt Nam đảm bảo tất cả mọi công dân không phân biệt giàu nghèo, địa vị xã hội, dân tộc, tôn giáo, giới tính.
Đều có quyền được tôn trọng, được đối xử và được thụ hưởng.
Bình đẳng các dịch vụ y tế, cơ sở vật chất về chăm sóc sức khỏe.
Không có một cái ngành nào, dịch vụ nào mà nhà nước lại phải lo như là các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Đó là chi trả thông qua bảo hiểm y tế.
Mà nghị quyết 21 của Bộ Chính trị khẳng định bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế là hai trụ cột của an sinh xã hội.
Là vì như thế.
Sự phát triển của khoa học công nghệ như vũ bão đã đem lại nhiều tiện ích cho cuộc sống.
Nhất là lĩnh vực thông tin truyền thông.
Thế giới đã xích lại gần nhau một cách nhanh chóng hơn nhờ kết nối internet toàn cầu.
Trên góc độ thông tin, người dân có nhiều sự lựa chọn hơn trong việc tiếp cận và phản hồi.
Hàng triệu người đã và đang sử dụng mạng xã hội.
Và coi đây là một trong những kênh thông tin giải trí hàng đầu.
Việt Nam nằm trong top 10 quốc gia có nhiều người dùng mạng xã hội nhất thế giới.
Mức độ kết nối ở Việt Nam đang rất cao.
Với 25 triệu người sử dụng Facebook.
Tốc độ kết nối mạnh, nhanh chóng ở hầu hết khắp mọi nơi.
Đây cũng là một dấu hiệu rất tích cực.
Khi mà bất kỳ ai cũng có thể thể hiện bản thân mình trên các phương tiện thông tin đại chúng.

Quyền tự do ngôn luận, báo chí.
và quyền tiếp cận thông tin đã được đặt vào mức trung tâm contributions of vietnam
Quan trọng của cá nhân được quy định trong nhiều công ước quốc tế về quyền con người.
Tuy nhiên, ở mỗi quốc gia đều có những quy định cụ thể.
Nhà nước có trách nhiệm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện các quyền tự do báo chí, tự do ngôn luận.
Việc lạm dụng các quyền tự do báo chí, tự do ngôn luận để xâm phạm lấy quốc gia dân tộc.
Những hành vi đăng, phát thông tin xuyên tạc, phỉ báng, phủ nhận chính quyền.
Bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, xuyên tạc lịch sử, phủ nhận thành tựu cách mạng.
Thông tin sai sự thật đều vi phạm pháp luật.

Nhìn đúng đắn, nhận thức đầy đủ về quyền con người. Vì con người.